Thưa quý vị, trong ít ngày qua, tại các tỉnh, thành phố khu vực miền Trung đã có mưa rất to kéo dài, khiến hàng trăm nhà dân bị ngập sâu, nhiều gia đình phải sơ tán đến nơi an toàn, nguy cơ thiệt hại dự kiến có thể nghiêm trọng hơn do mưa vẫn tiếp diễn.
Tại Quảng Nam, chiều qua đã xảy ra trận lốc xoáy làm thiệt hại 3 ngôi nhà. Lốc xoáy cũng làm một người phụ nữ bị thương nhẹ do ngói rơi trúng đầu.
Tối qua, đoạn Ta Luy Dương tại lý trình km 24+560, đoạn qua đèo Le bị sạt lở, khiến giao thông tại khu vực bị chia cắt.
Đến 7 giờ 30 phút sáng nay, tuyến huyết mạch đi huyện Nông Sơn qua đèo Le cơ bản đã thông, đủ một làn xe ô tô di chuyển qua vị trí sạt lở. Lực lượng chức năng túc trực hướng dẫn phương tiện di chuyển qua lại tại vị trí này.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, mưa lớn cũng làm nhiều tuyến đường ở thành phố Huế, thị xã Hương Thủy, các huyện Phong Điền.
Quảng Điền bị ngập, có nơi nước ngập hơn 1 mét khiến giao thông tê liệt. Mưa lũ cũng đã làm hai người đàn ông ở Thừa Thiên Huế tử vong.
Đến sáng nay, cơ quan chức năng đã bàn giao thi thể của hai người này để gia đình lo hậu sự.
Tại Quảng Trị, mưa lớn đã gây ngập úng tại một số vùng trũng thấp. Người dân các xã rốn lũ đã khẩn trương ứng phó, di rời tài sản, thóc lúa đến nơi khô ráo.
Tại Hà Tĩnh, hàng trăm mét khối đất đá.
Cây cối bị sạt lở xuống mặt đường gây ách tắc, chia cắt trên tuyến tỉnh lộ 551, đoạn qua địa bàn thôn Nam Phong, xã Kỳ Phong, giáp ranh với thôn Đất Đỏ, xã Kỳ Trung, huyện Kỳ Anh, khiến người dân và các phương tiện không thể lưu thông qua lại.
Do mưa lớn kéo dài mấy ngày qua nên nước sông Ngàn Mọ dâng cao, chảy xiết đã gây sạt lở nghiêm trọng bờ sông.
Điểm sạt lở đáng chú ý nhất là đoạn qua địa bàn thôn Phương Chứ, xã Cẩm Duệ, huyện Cẩm Xuyên.
Điểm sạt lở này chỉ cách nhà dân khoảng 2,5 mét.
Chính quyền địa phương đã huy động khoảng 200 người, vận chuyển gần 100 khối đá hộc, 70 chiếc lưới thép cùng hàng ngàn cọc tre các loại, khẩn trương có mặt tại hiện trường để gia cố, khắc phục các khu vực bờ sông bị sạt lở.
Mưa lũ cũng đã làm một học sinh lớp 8 tại Hà Tĩnh không may bị trượt chân trên cầu tạm rơi xuống sông tử vong.
Đến 7 giờ sáng nay, cơ quan chức năng đã tìm thấy thi thể của em học sinh.
Tại Quảng Bình, mưa lớn kéo dài khiến nước dâng cao đã làm nhiều điểm trên địa bàn tỉnh Quảng Bình, nhất là khu vực miền núi, có nhiều khu vực tạm chia cắt do nước rút chậm.
Đà Nẵng là một trong hai địa phương được cảnh báo rủi ro thiên tai cấp độ 4, cấp độ rủi ro lớn nhất do mưa lớn kéo dài và diễn biến phức tạp.
Với phương châm chủ động từ sớm từ xa, không để bị động bất ngờ, Chủ tịch UBND thành phố Đà Nẵng đã chỉ đạo toàn bộ các lực lượng tập trung sơ tán người dân trước 16 giờ chiều ngày hôm nay, chuẩn bị ứng phó đêm ngập lụt thứ hai.
Tại mỗi điểm sơ tán tập trung thì Ủy ban nhân dân các phường xã, công an các đơn vị địa phương chủ động chuẩn bị đầy đủ nhu yếu phẩm cần thiết.
Ở khu vực ngập sâu, các chiến sĩ công an vào tận nơi hỗ trợ thức ăn tạm thời cho người dân.
Trường tiểu học Lê Văn Tám.

Hộ dân với 44 nhân khẩu nằm trong khu dân cư Khe Cạn, phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê.
Đã quá quen với cảnh chạy lụt, ông Võ Lam cùng nhiều người dân sinh sống tại đây đã chủ động hơn trong việc ứng phó, do đó hạn chế được thiệt hại về tài sản.
Chủ động hơn, tức là coi như là nhiều lần quá rồi, mình không thể để mà đến mà khi mà cuối cùng nữa là mình ấy, thành ra là coi như mình là lo đi nước mà dân giờ là mình lo mình đi.
Còn đến đây thì nói chung là toàn bộ là coi như phường đã lo toàn bộ là vấn đề ăn uống nghỉ ngơi. Có.
Tại mỗi điểm sơ tán, nhu yếu phẩm của người dân đều được cung cấp đầy đủ.
Hơn nữa, để bà con yên tâm tránh trú đến khi nước rút, công an các phường liên tục đến động viên, quan tâm giúp đỡ.
Ở địa bàn dân cư, 100% cán bộ chiến sĩ túc trực tăng cường công tác tuần tra, đảm bảo an toàn tài sản trong thời gian người dân đi tránh trú.
Năm nay thì công an phường tiếp tục tuyên truyền vận động bà con nhân dân là đến kỳ mưa bão.
Thì trước hết là mình phải bà con trên tinh thần là tự chủ động.
Tôi thấy là những cái vật dụng mà cần thiết, thiết yếu thì mình sẽ có thể là di tản về nơi nhà bà con của chính mình.
Họ hàng của mình ở những nơi khác mà nhà cửa kiên cố và cao hơn so với lại khu vực cây cạn.
Đồng thời là công an phường cũng đã hỗ trợ người dân cùng với lại bên dân quân công ủy ban phường là đã khiêng bưng bê cây dọn.
Những cái vật dụng cần thiết về những nơi khô ráo.
Hiện toàn thành phố Đà Nẵng có 11 vị trí ngập từ 1 mét trở lên.
Cụ thể 5 vị trí tại phường Hòa Minh, 6 vị trí tại phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu.
Tại huyện Hòa Vang có 381 hộ bị ngập.
Tính đến 9 giờ 30 phút ngày 14 tháng 10, có 3.763 người dân được sơ tán đến nơi an toàn.
Phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu nhiều nhất với 3.190 người được sơ tán.
Ở thời điểm này, công an thành phố Đà Nẵng cũng đã huy động 100%
Quân số ứng trực với hơn 4.000 cán bộ chiến sĩ khẩn trương hỗ trợ sơ tán dân.
Di dời tài sản tại đường Mẹ Suốt, Hoàng Văn Thái, ứng cứu người dân tại các khu vực ngập sâu khác. Nước thì dâng lên nhanh quá thì vô thì hư đồ đạc, đồ tivi, tủ lạnh đồ hư hết trơn, cũng nhờ lực lượng đồ khiêng giùm đồ di dời lên vùng cao. Đi đến từng nhà, gõ từng nhà.
tính đến chín h ba mươi phút ngày mười bốn tháng mười có ba một trăm sáu mươi ba người dân được sơ tán đến nơi an toàn

phường hòa khánh nam quận liên triệu nhiều nhất với ba một trăm chín mươi người dân tại các khu vực ngập sâu khác
Mình có thể thoát ra bên ngoài an toàn cho mình.
Ngoài cái chuyện mà mở lối thoát nạn thứ hai.
Thì chị luôn luôn nhớ là mình phải phòng cháy chữa cháy đối với trong căn hộ của mình như thế nào.
Thứ nhất là ra khỏi căn hộ là cắt điện, tắt tất cả thiết bị điện.
Cái thứ hai, nếu chúng ta có đốt nhang, thắp nhang thờ cúng trong gia đình.
Thì chúng ta phải canh phải trông.
Và một cái thứ ba nữa là trong quá trình đun nấu, chị phải kiểm soát được nguồn lửa, nguồn nhiệt.
Nếu chị làm tốt được ba cái đó thì đảm bảo rằng là sẽ hạn chế cái sự cố cháy nổ xảy ra. Nếu như trường hợp có xảy ra cháy rồi thì mình có các.
Phương tiện tại chỗ để xử lý và thoát ra ngoài bằng lối thoát nạn thứ hai.
Qua sự hướng dẫn của phòng cháy chữa cháy.
Thành ra tôi cũng mong mọi người thực hiện đúng theo vậy để mà trước mắt là bảo vệ tính mạng của mình là trên hết.
Rồi xong rồi mới là tới tài sản với lại mọi người xung quanh.
Ai cũng thực hiện mở cái hàng rào xuống để khi mà có chuyện gì xảy ra.
Hỏa hoạn chúng ta.
Thoát ra kịp.
Chung cư 19 Nguyễn Biểu với 21 căn hộ, hầu hết đã lắp đặt lồng sắt theo kiểu chuồng cọp.
Công an đã tiến hành nhiều đợt tuyên truyền và hướng dẫn về an toàn trong sử dụng nguồn điện và nhiệt.
Đồng thời vận động cư dân gỡ bỏ hoàn toàn hoặc một phần lồng sắt để tạo ra lối thoát hiểm thứ hai.
Hiện tại 100% cư dân đã tích cực thực hiện điều này.
Đây là kết quả của một quá trình dài hơi đồng lòng giữa cộng đồng và cơ quan chức năng.
Ngoài cái chuyện mà phân tích và chia sẻ.
Và hướng dẫn cụ thể cho người dân hiểu được cần phải mở lối thoát nạn thứ hai như thế nào.
Đối với căn nhà phố mà người ta thường sử dụng các khung sắt để quây bảo vệ.
Để đảm bảo an ninh trật tự thì chúng tôi xuống tận nơi phân tích.
Quan trọng là bảo vệ được tài sản tính mạng rồi nhưng còn phải an ninh trật tự nữa.
Thì chúng tôi là hướng dẫn cho người dân là có thể anh chị cắt ra xong làm cái cửa vào cái móc khóa đó.
Khi xảy ra sự cố thì chúng ta có thể là sử dụng để thoát ra ngoài.
Như vậy là vừa đảm bảo về an ninh trật tự mà đảm bảo về trong công tác phòng cháy khi thoát nạn.
Cái tuyên truyền của nhà nước và hai nữa là những cái sự cố xảy ra để cho các phường xã, các anh ở phường.
Tuyên truyền tới người dân như tụi tôi ở đây là cắt là tôi thấy rằng là rất là hợp lý.
Và mọi người cũng sẽ tuân theo và ngày bản thân tôi đã tuân thủ theo và tôi đã cắt.
Thì ở cái chung cư này thì mọi người ai cũng cắt hết.
Chắc thì nó cũng không có hại.
Không có thiệt hại gì nhiều, có mấy song sắt.
Mình nghĩ là nó không có đáng kể gì hết.
Nhưng mà cái lợi cho mình thì tôi thấy là cái lợi về tính về chất về lâu dài thì nó gấp nhiều lần.
Liên quan đến vụ việc giáo viên bị phụ huynh tố đánh gãy ngón tay học sinh.
Ở trường tiểu học Nguyễn Văn Trỗi, quận Tân Bình.
Đại diện Sở Giáo dục Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, sự việc trên dù là vô tình hay cố ý.
Thì hành động của cô giáo đã không nằm trong quy định về chuẩn mực của môi trường sư phạm nhà trường.
Cần phải xử lý nghiêm.
Trước đó, ngày 11 tháng 10, phụ huynh của em học sinh lớp 1 trường tiểu học Nguyễn Văn Trỗi.
Quận Tân Bình, tp Hcm cho biết, cô giáo chủ nhiệm đánh gãy tay con mình.
Vụ việc ngay sau đó được dư luận quan tâm, cơ quan chức năng vào cuộc làm rõ.
Chiều ngày 12 tháng 10, tại buổi họp báo về tình hình dịch bệnh và phát triển kinh tế.
Đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm đã nêu quan điểm về vụ việc.
Cái hành động của cô giáo nó đã không nằm trong cái quy định về chuẩn mực.
Trong môi trường sư phạm nhà trường thì cái việc này sở cũng đã yêu cầu phòng giáo dục Tân Bình.
Phối hợp với hiệu trưởng là xử lý nghiêm.
Hiệu trưởng đã tiếp nhận cái việc này và xử lý và đình chỉ cái cô giáo này không cho tổ chức giảng dạy.
Và theo cái yêu cầu của phụ huynh, chúng ta tổ chức là chuyển lớp của cháu sang lớp khác.
Để đảm bảo được vấn đề về tâm lý cho học sinh để tổ chức thực hiện này.
Và trong hôm nay thì nhà trường cũng đã xử lý thành lập hội đồng kỷ luật.
Để đánh giá, tổ chức kiểm điểm và xem xét cái kỷ luật cô giáo này thì cũng thông tin thêm.
Và đây là một cái hành động mà đối với quan điểm của sở là phải xử lý nghiêm.
Để thấy rằng là ở môi trường sư phạm chúng ta sẽ có cố gắng theo cái quan điểm của ngành.
Là xây dựng làm sao được một cái trường học hạnh phúc.
Trong những ngày gần đây, thành phố Hồ Chí Minh liên tục xuất hiện sương mù dày đặc ở nhiều nơi.
Khiến tầm nhìn bị hạn chế.
Nồng độ bụi mịn trong không khí duy trì ở ngưỡng cao.
Qua ứng dụng quan trắc, tại nhiều quận huyện của tp hcm đang có mức độ ô nhiễm không khí cao.
Theo dự báo của Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ, thì hiện tượng này sẽ còn kéo dài đến hết năm 2024.
Các chuyên gia thời tiết nhận định sương mù hình thành do những ngày gần đây.
Thành phố Hồ Chí Minh liên tục có mưa vào chiều tối, khiến độ ẩm không khí trên 90%.
Ban đêm, nhiệt độ giảm sâu khiến hơi nước ngưng tụ.
Từ đêm đến sáng, bụi mịn trong không khí nhiều, tạo thành hạt nhân liên kết để hơi nước bám vào, tạo nên sương mù dày đặc.
Cũng theo các chuyên gia, bụi mịn lơ lửng ở tầng thấp, theo đường thở đi vào cơ thể con người dễ gây viêm phổi, viêm họng.
Vì vậy, khuyến cáo người dân cần đeo khẩu trang, kính mát khi di chuyển để bảo vệ sức khỏe.
Bệnh viện Quân y 175 phối hợp với Hội bệnh Alzheimer và Rối loạn thần kinh nhận thức Việt Nam.
Tổ chức chương trình tư vấn sức khỏe cộng đồng với mục đích nâng cao nhận thức của người dân với căn bệnh sa sút trí tuệ và bệnh Alzheimer.
Tại chương trình, người dân được kiểm tra sức khỏe, đánh giá trí nhớ và các chức năng nhận thức khác hoàn toàn miễn phí.
Cũng như được tư vấn giải đáp thắc mắc về các vấn đề có liên quan.
Từ đó phát hiện sớm các trường hợp bệnh lý và hỗ trợ kịp thời cho người dân.
Đồng thời nâng cao nhận thức của cộng đồng về những bệnh lý thường gặp.
Giúp mọi người có đầy đủ kiến thức về phòng tránh, chăm sóc bản thân và người nhà đúng cách và hiệu quả.

Cái bệnh như thế và cái bệnh này nó có gây những cái hậu quả của nó. Cho nên buổi ngày hôm nay tuyên truyền nhận thức để cho người dân hiểu biết thêm. Chính vì hiểu biết thêm là người ta đi khám, người ta được nhận biết, người ta được điều trị sớm, được điều trị đúng thì có thể là sẽ dẫn đến là cải thiện được cái dự hậu về kết cục, thậm chí là kết cục tử vong của người bệnh. Công viên An Hòa, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Dài khoảng 1 mét nuôi trong công viên vừa bị sổng do chuồng xuống cấp.
Nhân viên công viên An Hòa cho biết trong khu vực này có tổng cộng 44 con cá sấu được nuôi để phục vụ du khách tham quan.
Nhưng 6 con trong số đó đã trốn khỏi chuồng.
Các nhân viên bảo vệ công viên đã bắt được một con cá sấu và một con khác.
Được tìm thấy sau khi nhóm người dân tập thể dục phát hiện và giúp vây bắt.
Công viên hiện đang tích cực tìm kiếm 4 con cá sấu còn lại bằng cách sử dụng thiết bị điện và mạng lưới.
Các con cá sấu này đã được nuôi tại công viên trong nhiều năm nên đã mất một phần tính hoang dã và thường không tấn công người.
Đồng thời, công viên cũng đã gia cố lại chuồng nuôi cá sấu và đặt biển báo nguy hiểm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, lãnh đạo Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm tham nhũng, kinh tế, buôn lậu, Công an tp Hà Nội cho biết.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Trần Trí Anh, Phó Chủ tịch phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm.
Để điều tra xử lý về hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Theo tài liệu của cơ quan cảnh sát điều tra, bị can Trần Trí Anh là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Xuân Đỉnh.
Quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội, nguyên Phó Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Quá trình điều tra xác định, trong thời gian giữ chức vụ là Phó Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng quận Bắc Từ Liêm.
Trần Trí Anh đã có hành vi lạm dụng chức vụ để chiếm đoạt tiền 600 triệu đồng của một doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Hiện vụ án vẫn đang được cơ quan cảnh sát điều tra hoàn tất hồ sơ xử lý.
Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ đối tượng Trần Đăng Toản.
Trú tại xã Hưng Thịnh, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi buôn bán hàng cấm là pháo nổ.
Trần Đăng Toản bị phát hiện khi đang điều khiển xe máy chở 30 hộp hình vuông nhiều màu sắc.
Bên ngoài hộp có ghi chữ nước ngoài, nghi là pháo nổ, đi bán cho một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Toản tại xã Hưng Thịnh.
Cơ quan công an thu giữ thêm 17 hộp hình vuông nhiều màu sắc, bên ngoài hộp có ghi chữ nước ngoài, nghi pháo nổ.
Tổng trọng lượng pháo thu giữ hơn 100 kg. Bước đầu làm việc với cơ quan công an.
Toản khai nhận mua số pháo trên qua mạng xã hội để mang đi bán kiếm lời.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa qua đã phát hiện.
Một xe ô tô vận chuyển hàng nhập lậu pháo hoa nổ và nhiều hàng hóa không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Kiểm tra xe ô tô do anh Phạm Văn Dương trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An điều khiển, tổ công tác phát hiện trên xe đang chở 4 khối hộp pháo hoa nổ.
Có khối lượng khoảng 5 kg và nhiều loại hàng hóa như điện thoại, mỹ phẩm, áo quần. Tất cả số hàng hóa trên không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tổ công tác đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên.
Mới đây tại cửa khẩu quốc tế Nam Giang, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Nam.
Hải quan cửa khẩu quốc tế Nam Giang tiến hành kiểm tra xe ô tô bán tải mang biển số Lào 6868 đang di chuyển hướng Việt Nam qua Lào.
Do Heo Seaki, quốc tịch Lào điều khiển, đang vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên hàng ghế sau của xe ô tô có hai gói ni lông màu trắng, bên ngoài có dán băng keo trắng.
Bên trong gói ni lông màu đen thứ nhất có 890 tờ tiền Việt Nam còn nguyên vẹn loại polymer, mỗi tờ mệnh giá 500.000 đồng.
Bên trong gói ni lông màu đen thứ hai có 400 tờ, mỗi tờ có mệnh giá 100.000 tiền kíp Lào.
Tổng số tiền là 445 triệu đồng Việt Nam và 40 triệu kíp Lào.
Tổ công tác đã đưa người và tang vật về Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh để tiếp tục điều tra và làm rõ.
Công an tỉnh Cà Mau vừa khám phá thành công vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền bị chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Tuy thủ đoạn không còn mới nhưng vụ án tiếp tục là bài học cảnh giác cho nhiều người dân vì nhẹ dạ cả tin mà bị các đối tượng lừa đảo thông qua mạng xã hội.
Vào trung tuần tháng 7 vừa qua, một người dân trú tại thành phố Cà Mau đến trình báo với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau về việc anh bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, thông qua mạng xã hội, anh này có kết bạn với một tài khoản mang tên H với giao diện là nữ giới khá xinh đẹp.
Trong quá trình nhắn tin qua lại, người này đưa ra nhiều lý do để mượn với số tiền từ vài chục triệu đến hàng trăm triệu đồng. Cái em đó mới hỏi mượn tiền tôi. Rồi lý do là có ông anh vậy đang kẹt tiền. Rồi rủ tôi là Hùng.